Nguồn tiền vay đã hỗ trợ ông rất lớn trong việc mua máy cắt cỏ, hệ thống tưới nước và tuyệt đối không sử dụng hóa chất, thuốc trừ sâu trong trồng cây.
Tuy nhiên ông cũng chia sẻ, nguồn vốn 50 triệu vay mới chỉ đáp ứng được khoảng 30 đến 35% số vốn cần thiết.
Nếu làm vườn quy mô như ông thì khá khó khăn khi muốn chuyển đổi cây trồng hay cải tạo vườn cần quay vòng vốn.
Cái mức 100 triệu đối với hộ nông dân là như thế là phù hợp.
Bởi vì là muốn gì phải chỉ là hỗ trợ thôi.
Chứ đừng lên đầu tư toàn bộ, đầu tư toàn bộ thì người dân sẽ ỷ lại.
Thì hỗ trợ thì người dân sẽ có cái nỗ lực hơn, thì hiệu quả đem lại kinh tế cao hơn.
Đồi chè trải rộng tại xóm Lầy 5, xã Minh Đức của ông Đỗ Văn Thơ đã giúp cho gia đình ông không chỉ thoát nghèo.
Mà còn tạo việc làm thường xuyên cho năm, sáu lao động trong xóm.
Với nguồn vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm đã rất kịp thời hỗ trợ ông và gia đình trong việc phát triển đồi chè.
Ông cũng là một trong ba người được tiếp cận nguồn.
Vốn này thông qua đoàn thanh niên xã Minh Đức.
Để nâng cao chất lượng tín dụng, Ban đại diện Hội đồng Quản trị Ngân hàng Chính sách Xã hội thị xã Phổ Yên.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát hoạt động tín dụng nhằm phát hiện, ngăn ngừa và chấn chỉnh kịp thời.
Những tồn tại vướng mắc trong hoạt động tín dụng chính sách.
Đồng thời đánh giá đúng chất lượng tín dụng chính sách thực tế tại cơ sở.
Cũng như tác dụng hiệu quả của việc sử dụng nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, kết quả kiểm tra giám sát đã thực hiện tại 18 xã phường.
Với 48 tổ tiết kiệm và vay vốn và 147 hộ vay vốn. Nói chung là cái nguồn vốn.
Đấy thì nói đúng cũng là kịp thời cho gia đình chúng tôi thôi, bởi vì nói đúng là đang cái thời kỳ mà cái cây chè đang được thu hoạch rộ ấy.
Tức là chúng tôi được vay cái nguồn vốn đấy mua máy móc hoặc là mua máy sao sấy hoặc để phục vụ cho cây chè mà cho gia đình chúng tôi. Nó từ năm 2017 đấy đến bây giờ thì nói đúng là gia đình cũng có cái nguồn thu nhập, tức là mỗi một năm này là có được cái nguồn thu nhập mà tương đối.
Vốn giải quyết việc làm thì có 3 hộ là được tiếp cận với cái vốn giải quyết việc làm. Trồng cái giống chè VietGAP. Thế thì đối với đoàn.
Để tạo điều kiện cho bà con nhân dân tại địa phương tiếp cận.
Chủ động và dễ dàng với chương trình tín dụng này.
Tại các điểm giao dịch xã.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng thực hiện.
Niêm yết công khai các chính sách ưu đãi, các văn bản mới của chính phủ.
Ngân hàng Chính sách Xã hội. Danh sách các hộ vay vốn còn dư nợ.
Theo từng tổ chức hội nhận ủy thác.
Có hòm thư góp ý kiến cho hoạt động của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Công khai các chế độ chính sách tại các điểm giao dịch xã.
Thủ tục thực hiện cho vay cũng được giải quyết thuận lợi, nhanh chóng.
Và người dân cũng nhận thức rõ việc hưởng lợi từ chương trình tín dụng này.
Nếu mà mình mà thu nhập lớn thì mình sẵn sàng là mình sẽ vay cao hơn.
Nhưng mà phải có là hiệu quả thì mới dám vay.
Chứ còn nếu mà làm mà vay mà không có hiệu quả thì thật sự nó không dám vay.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, tại thị xã Phổ Yên.
Dư nợ chương trình cho vay tín dụng giải quyết việc làm trên 23 tỷ đồng.
Đạt 95% kế hoạch đề ra.
Nguồn vốn từ Quỹ quốc gia giải quyết việc làm đã giải quyết việc làm cho 578 lao động.
Chủ yếu để phát triển trồng chè.
Cây ăn quả, chăn nuôi.
Ngay tại xã Minh Đức cũng đã hình thành nên vùng trồng cây ăn quả.
Trồng chè Việt Gáp, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, tại thị xã Phổ Yên có trên 126 người đang trong độ tuổi lao động.
Có trên 25 lao động bị ảnh hưởng do thu hồi đất.
Do quá trình thu hút đầu tư, giải phóng mặt bằng.
Đây cũng là vấn đề mà tỉnh Thái Nguyên nói chung.
Cũng như nhiều địa phương trong cả nước gặp phải trong vấn đề cho vay giải quyết việc làm.
Nguồn vốn này.
Chưa đủ để đáp ứng nhu cầu vay vốn tại địa phương.
Mới giải quyết việc làm được cho 0,5% số lao động tại địa phương.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thị xã Phổ Yên đề nghị Trung ương.
Bổ sung thêm nguồn vốn giải quyết việc làm.
Ngân sách tỉnh, ngân sách thị xã hàng năm tiếp tục chuyển sang ngân hàng chính sách xã hội.
Để cho vay giải quyết việc làm, góp phần tạo việc làm.
Phát triển các vùng trồng cây ăn quả, cây chè.
Những cây trồng có thế mạnh tại địa phương.
Mang lại thu nhập tốt cho người dân.
Qua cái tiếp cận vốn, đặc biệt là vốn giải quyết việc làm.
Tôi cảm thấy rằng là cái vốn giải quyết về việc làm ấy đối với bây giờ là 50 triệu.
Tôi thấy là rất là thấp.
Cũng mong muốn đề xuất làm sao để nâng được cái vốn giải quyết việc làm.
Tạo cho đoàn viên thanh niên để có công ăn việc làm tại cơ sở.
Hiện Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Thái Nguyên.
Đang quản lý dư nợ gần 3.400 tỷ.
Trong đó nguồn vốn dành cho giải quyết việc làm chiếm 151 tỷ.
Thì nguồn vốn từ ngân sách địa phương và doanh nghiệp ủy thác.
Gần 90 tỷ, tỷ lệ vốn giải quyết việc làm chiếm 4,6.
Mặc dù vậy, Thái Nguyên đã thực hiện các chương trình.
Tín dụng chính sách xã hội hiệu quả, đúng quy định.
Nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đã góp phần thực hiện.
Thắng lợi mục tiêu giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Ổn định đời sống nhân dân trên địa bàn.
Giữa Ngân hàng Chính sách Xã hội cùng phối hợp.
Với Sở Lao động Thương binh Xã hội là phối hợp rất là chặt chẽ.
Trong quá trình truyền tải vốn, kiểm tra vốn.
Đối với cái việc là sử dụng vốn làm sao có hiệu quả.
Sau cái quá trình đánh giá cái giải quyết việc làm trên địa bàn hàng năm.
Sở Lao động Thương binh Xã hội cũng là cơ quan chủ trì.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh trong công tác kiểm tra này.
Kết quả kiểm tra hàng năm được đánh giá là cái hoạt động tín dụng chính sách.
Mà đặc biệt là cái chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Chúng tôi là cho vay về cơ sở là hiệu quả.
Và đã đáp ứng được một phần nhỏ cái nhu cầu.
Của các hộ dân có nhu cầu đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Quỹ quốc gia về việc làm trong những năm qua.
Đã chứng minh được tính nhân văn của mình.
Mặc dù nguồn vốn không nhiều.
Nhưng hoạt động cho vay của quỹ rất hiệu quả.
Góp phần quan trọng hỗ trợ giải quyết việc làm cho người lao động.
Nguồn vốn được bảo toàn.
Chất lượng tín dụng và hiệu quả sử dụng quỹ.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội không ngừng được mở rộng.
Tính đến nay, tổng nguồn vốn cho vay hỗ trợ tạo việc làm.
Duy trì và mở rộng việc làm đạt gần 17 tỷ đồng.
Doanh số cho vay giải quyết việc làm giai đoạn từ năm hai nghìn một.
Đến tháng 5 năm 2019 đạt gần 25 tỷ đồng.
Với gần 800.000 lượt khách hàng được vay vốn.
Góp phần hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Cho 885.000 lao động.
Doanh số thu nợ cho vay giải quyết việc làm đạt 13.857 tỷ đồng.
Trong những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Thực hiện chính sách cho vay.
Đảm bảo đúng đối tượng.
Các dự án hiệu quả.
Tỷ lệ nợ đọng thấp.
Và ngành lao động luôn kiểm soát.
Mục tiêu đó là tạo việc làm.
Duy trì việc làm cho người lao động.
Thông qua nguồn vốn đã duy trì.
Và phát triển sản xuất kinh doanh.
Và đảm bảo cái hiệu quả của đồng vốn vay.
Cũng như cái việc thu hồi vốn vay.
Đạt kết quả xây dựng rất tốt.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thực tế.
Về duy trì và mở rộng việc làm.
Nghị định 74 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ mùng 8 tháng 11 sắp tới.
Cho phép tăng mức cho vay và thời hạn cho vay.
Lên gấp đôi so với hiện tại.
Cả người lao động và mô hình tập thể dự án.
Tuy nhiên, đây cũng là băn khoăn của địa phương.
Khi nguồn vốn từ quỹ quốc gia thấp.
Sẽ khiến người lao động hưởng lợi giảm.
Thực hiện cái chương trình nâng mức cho vay theo cái.
Nghị định mới của Chính phủ.
Từ 50 triệu đến 100 triệu.
Trên một hộ gia đình.
Thì đây là một cái cơ cấu nguồn vốn càng thiếu.
Đến như bây giờ là thực hiện cái nghị định 61.
Hộ gia đình vay 50 triệu.
Thì chúng tôi cái cơ cấu nguồn vốn giải quyết việc làm.
Với cho vay bình quân được 40 triệu.
Mà nếu khi mà nâng cái nguồn vốn lên 100 triệu.
Thì cái nhu cầu vốn này thì lại càng càng thiếu.
Cho nên là thay mặt cho.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách tỉnh Thái Nguyên.
Rất mong các cấp các ngành.
Từ trung ương đến địa phương.
Tiếp tục quan tâm đến hoạt động an sinh xã hội.
Trong khi đó.
Quan tâm đến hoạt động là giải quyết việc làm.
Tại chỗ để cho các đối tượng.
Không phải là hộ nghèo, cận nghèo, thoát nghèo.
Có điều kiện để phát triển sản xuất kinh doanh.
Tăng thu nhập và làm giàu để xây dựng quê hương.
Thì đây là một cái việc.
Mà ngân hàng Chính sách xã hội.
Sẽ thực hiện các cái việc huy động.
Từ các nguồn vốn xã hội.
Nguồn vốn từ trong dân cư.
Để thực hiện cho vay.
Các địa phương.
Cũng ủy thác.
Cái nguồn vốn này.
Nhiều hơn nữa cho ngân hàng Chính sách xã hội.
Và ngân hàng Chính sách xã hội.
Căn cứ vào cái điều kiện.
Của từng địa phương.
Căn cứ vào nguồn vốn vay.
Vừa sử dụng tốt nguồn vốn vay hiện có.
Vừa đảm bảo cái thứ tự ưu tiên.
Nếu mà được.
Thì thực hiện.
Hỗ trợ cho người lao động.
Không chỉ vay vốn.
Mà chúng ta phải thực hiện.
Phương châm năm hỗ trợ.
Đó là hỗ trợ về định hướng sản xuất.
Hỗ trợ thứ hai là hỗ trợ về kỹ thuật.
Hỗ trợ thứ ba là hỗ trợ về vốn.
Hỗ trợ thứ tư là hỗ trợ về thị trường.
Và hỗ trợ thứ năm là hỗ trợ quản lý tài chính vi mô.
Huy động nguồn vốn từ xã hội hóa.
Đồng thời có những giải pháp cụ thể.
Trong thực hiện hài hòa chính sách cho vay vốn giải quyết việc làm.
Tăng hiệu quả thiết thực.
Với nhu cầu thực tế.
Chính là bài toán mà ngân hàng chính sách xã hội.
Sẽ thực hiện trong thời gian tới.
Điều kiện hưởng chế độ trợ cấp thất nghiệp.
Cần đủ 4 điều kiện sau.
Chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Trừ các trường hợp sau đây.
Người lao động đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động.
Hợp đồng làm việc trái pháp luật.
Hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng trở lên.
Trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với các trường hợp.
Hợp đồng lao động có xác định và không xác định thời hạn.
mười hai tháng trở lên trong thời gian ba mươi sáu tháng
Trước khi chấm dứt hợp đồng lao động đối với các trường hợp.
Ký hợp đồng lao động theo mùa vụ.
Hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn.
Từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Đã đăng ký thất nghiệp và nộp hồ sơ hưởng trợ cấp.
Tại trung tâm dịch vụ việc làm.
Chưa tìm được việc làm sau 15 ngày.
Kể từ ngày nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Trừ các trường hợp sau.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an.
Đi học tập có thời hạn từ đủ 12 tháng trở lên.
Chấp hành quyết định áp dụng biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Bị tạm giam, chấp hành hình phạt tù.
Ra nước ngoài định cư, đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng.
Trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động.
Người lao động nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tại trung tâm dịch vụ việc làm.
Bên cạnh quy định tăng mức vay, tăng thời hạn cho vay.
Thì bài toán về điều chỉnh nguồn vốn vay.
Từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Cũng là điều cần được xem xét.
Sử dụng nguồn vốn hiệu quả gắn liền.
Với chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương.
Bên cạnh đó cũng cần nhân rộng những mô hình kinh tế cá nhân.
Tập thể đạt hiệu quả cao.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đến đây, thời lượng của tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã hết.
Trước khi chào tạm biệt.
Mời quý vị và các bạn đến với những thông tin ý nghĩa.
Trong những điều cần biết.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.